Cũng phân tích, đánh giá những kết quả trong công tác phòng chống dịch của thành phố thời gian vừa qua.
Bí thư Hà Nội nhận định không để dịch bệnh làm tụt hậu đời sống kinh tế xã hội của thủ đô.
Theo Bí thư Đinh Tiến Dũng, trong bối cảnh bùng phát và lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Nhất là đợt dịch lần thứ tư với biến thể mới Delta lây lan nhanh, diễn biến phức tạp hơn đã ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến toàn xã hội, tác động trực tiếp đến các hoạt động sản xuất, kinh doanh và đời sống sức khỏe của nhân dân.
Tuy nhiên, Hà Nội đã từng bước thích ứng với diễn biến dịch bệnh, chuyển từ trạng thái giãn cách, phong tỏa.
Cách ly theo khu vực sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phấn đấu hoàn thành cao nhất các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2025.
Đến nay, thành phố cơ bản đã hoàn thành ba nhiệm vụ quan trọng với kết quả khả quan đó là.
Chỉ đạo tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026. Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Và nhiều sự kiện chính trị xã hội quan trọng khác đảm bảo an toàn tuyệt đối trên mọi phương diện.
Ngoài ra, Hà Nội đã chủ động kịp thời kiên định, kiên trì và bình tĩnh trong mọi tình huống.
Để có các chủ trương, giải pháp trúng, đúng với tinh thần quyết liệt và hiệu quả các.
Pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định của Trung ương và phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh của thành phố.
Hà Nội luôn chuẩn bị phương án phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn để không bị động, bất ngờ khi có tình huống xấu xảy ra.
Thành phố đã thực hiện tiêm phủ vaccine mũi 1 cho trên 94%, mũi 2 cho khoảng 85% người dân từ 18 tuổi trở lên.
và hiện nay đang tổ chức tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi đến nay đã đạt trên tám mươi năm

Từng bước cho các em học sinh trở lại trường học.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, tăng cường GRDP của Hà Nội.
Cả năm ước đạt khoảng 2,35 đến 3%, mặc dù không đạt kế hoạch đã đề ra, kế hoạch là tăng 7,5% nhưng vẫn duy trì ổn định.
Nhấn mạnh vào năm 2022, dự báo tình hình sẽ tiếp tục có nhiều khó khăn thách thức, dịch bệnh Covid-19 vẫn còn có thể.
Kéo dài với những biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Bí thư Thành ủy cho biết, mục tiêu tổng quát, cơ bản của Hà Nội trong năm 2022 là phải thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19, tập trung thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội.
Nâng cao đời sống người dân, đảm bảo quốc phòng, quân sự địa phương và an ninh trật tự của toàn xã hội.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, nâng cao trách nhiệm người đứng đầu.
Đồng thời với diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp, các đại biểu cũng cần phân tích, đưa ra về biện pháp phòng chống dịch.
Để các ngành tiếp tục triển khai hiệu quả các giải pháp trong thời gian tới, đưa ra các kịch bản phòng chống dịch để cho học sinh đến trường.
Quyết tâm không để dịch bệnh làm tụt hậu đời sống kinh tế xã hội của thủ đô.
Huyền Trang xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi nhận được về lời cảnh báo đến từ Bộ Y tế.
Mặc dù Việt Nam hiện chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng này vào nước ta là rất lớn.
Công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trước biến chủng Omicron của Bộ Y tế nêu rõ.
Ngày 25 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo ghi nhận biến chủng mới đáng quan ngại của virus SARS-CoV-2.
Còn gọi là Omicron.
1529 được phát hiện tại Nam Phi.
Đến ngày 2 tháng 12, thế giới ghi nhận ít nhất 27 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận biến chủng này.
Tại Việt Nam đến nay, chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron, nhưng nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Bộ Y tế đề nghị địa phương chỉ đạo quyết liệt các biện pháp, thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K và vaccine.
Thuốc điều trị và công nghệ và ý thức của nhân dân.
Trong đó tập trung vào các trụ cột chính như xét nghiệm, tiêm chủng, điều trị và đề cao ý thức.
Của người dân.
Các tỉnh thành chủ động xây dựng các kịch bản, phương án sẵn sàng đáp ứng các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đặc biệt, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát các trường hợp nhập cảnh, đặc biệt là đến, đi, về từ các quốc gia.
Khu vực có biến chủng Omicron như khu vực Nam Châu Phi, Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique, v.v.
Và một số quốc gia ở khu vực châu Âu.
Bộ cũng nhắc các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid.
mười chín cho các đối tượng từ mười hai tuổi trở lên, ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền.
Ngay khi được phân bố vaccine, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành phố phải rà soát và khẩn trương hoàn thành việc tiêm chủng đủ liều cơ bản với các trường hợp.
Người từ 18 tuổi trở lên tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp đủ thời gian.
Theo hướng dẫn mới này, Hà Nội phân thành 3 tầng điều trị dựa theo mức độ lâm sàng và yếu tố nguy cơ.
Cụ thể, tầng 1 dành cho trường hợp bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ với mức nguy cơ trung bình.
Bao gồm tuổi từ 50 đến 64 tuổi, chưa phát hiện bệnh nền và đã tiêm đủ liều vaccine.
Tuổi từ 3 tháng đến dưới hoặc bằng 49 tuổi và chưa phát hiện bệnh nền, đã tiêm đủ liều vaccine.
Không có triệu chứng cần can thiệp y tế.
Những trường hợp ở tầng này được điều trị tại nhà, trạm y tế lưu động.
Gồm cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tại quận huyện.
Hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Bao gồm tuổi bằng hoặc trên 65 tuổi và đã tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền và đã tiêm đủ liều vaccine.
Từ 50 đến 64 tuổi chưa phát hiện bệnh nền và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Phụ nữ có thai và sinh con từ dưới hoặc bằng 42 ngày.
Trẻ em dưới hoặc bằng 3 tháng tuổi.
Những trường hợp này điều trị tại bệnh viện thuộc tầng 2.
Dành cho trường hợp nặng hoặc nguy kịch với nguy cơ rất cao.
Bao gồm tuổi từ trên hoặc bằng 65 tuổi và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Có tình trạng cấp cứu chuyên khoa.
Những trường hợp này được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Sơn Tây.
Bệnh viện Phụ sản Hà Nội và Bệnh viện Trung ương.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện thường xuyên đánh giá diễn biến.
Mức độ lâm sàng, xét nghiệm của người bệnh covid mười chín.
Chủ động chuyển người bệnh đến các cơ sở điều trị ở tầng thấp hơn.
Để tiếp tục quản lý, điều trị khi tình trạng ổn định.
Đồng thời ưu tiên bố trí giường bệnh tầng 2, tầng 3 để tiếp nhận người bệnh mới.
Hiện nay có 21 cơ sở điều trị của Trung ương và Hà Nội.
Đang tiếp nhận và điều trị cho 5.977 f.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Khẩn trương thiết lập khu điều trị covid mười chín.
Số ca mắc của Hà Nội cộng dồn trong đợt dịch thứ tư ngày 29 tháng 4 đến nay.
Tổng là 13.946 ca mắc, trong đó 5.492 ca cộng đồng và 8.454 người đã được cách ly.
Cơ sở điều trị của trung ương và thành phố đang tiếp nhận và điều trị cho 5.977 trường hợp f.
Tại quận Thanh Xuân, từ ngày 1 tháng 12, Bệnh viện Than khoáng sản.
Cũng được chuyển thành cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Cơ sở này hiện đang điều trị 37 bệnh nhân COVID-19.
Trước diễn biến hiện nay của dịch Covid-19 trên địa bàn Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội hỏa tốc ban hành công văn số 670 trên SIT NVI.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Khẩn trương thiết lập khu điều trị covid mười chín trong bệnh viện.
Triển khai giường điều trị người bệnh covid mười chín được giao.
Hà Nội ra soát, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất tại các cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Để sẵn sàng tiếp nhận điều trị sớm cho người bệnh.
Nhằm hạn chế thấp nhất các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Đồng thời, nghiêm túc thực hiện công tác tổ chức phân luồng.
Sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm để phát hiện sớm ca bệnh covid mười chín.
Xét nghiệm ngẫu nhiên định kỳ cho nhân viên y tế, người bệnh nội trú.
Người nhà người bệnh, đặc biệt ở các khoa hồi sức cấp cứu.
Hồi sức tích cực, thận nhân tạo. Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để tránh lây nhiễm trong cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị thực hiện nghiêm 5K trong toàn bệnh viện và tăng cường giám sát.
Việc thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn, tăng cường thông khí tự nhiên.
Hoặc cơ học tại các khoa phòng.
Triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong khám bệnh chữa bệnh.
Công tác hội chẩn, kê đơn cấp thuốc điều trị ngoại trú cho bệnh nhân.
Mắc bệnh mãn tính tối đa 3 tháng đối với các bệnh mãn tính đã điều trị ổn định.
Có thể thấy, nghiên cứu chưa đề cập đến mối quan hệ giữa Omicron.
và hiệu quả của vaccine ngừa covid mười chín.
Ngoài ra, nghiên cứu không xem xét mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Ở những người tái nhiễm.
Vì thế, không có dữ liệu để khẳng định xu thế diễn tiến dịch bệnh.
Ở người tái nhiễm.
Tuy nhiên, sức mạnh và độ nguy hiểm của Omicron vẫn đang khiến nhiều chuyên gia.
Và các nhà nghiên cứu tìm hiểu. Những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.